Để chuẩn bị cho năm học 2016-2017, cùng với công tác tập huấn về chuyên môn nghiệp vụ cho đội ngũ giáo viên.
Các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang tích cực đẩy nhanh tiến độ hoàn thành việc xây mới.
Nâng cấp một số phòng học và các công trình phụ trợ nhằm bảo đảm tốt về cơ sở vật chất.
Đáp ứng nhu cầu dạy và học trong năm học mới.
Đây là công trình trường tiểu học Triệu Tài, huyện Triệu Phong, được Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel.
Tài trợ 5,7 tỷ đồng để xây mới một dãy nhà 2 tầng gồm 8 phòng học, phòng chức năng cùng một số trang thiết bị dạy học.
Đến nay, công trình đã thi công được 90% các hạng mục, dự kiến sẽ hoàn thành bàn giao, đưa vào sử dụng đầu năm học mới này.
Chuẩn bị năm học mới đã đến cận kề rồi, cho đơn vị thi công chúng tôi cố gắng hết nguồn lực và coi như vật lực để tập trung.
Xây dựng cho kịp thời để tiến độ cũng giống như hình thức đảm bảo chất lượng để đưa vào sử dụng.
Trong năm học mới của 2016 và 2017.
Vật chất nói chung là đã đảm bảo rồi. Thì sắp tới để chuẩn bị cho năm học mới.
Thì cũng đề nghị nhà đầu tư tiếp tục hỗ trợ thêm các trang thiết bị bên trong để đảm bảo cho công tác dạy học trong năm học mới.
Năm học 2016-2017, cùng với sự đầu tư của nhà nước và các tổ chức cá nhân.
Huyện Triệu Phong đã đầu tư hơn 14 tỷ đồng để xây mới 14 trường học, phòng chức năng.
Sửa chữa 20 phòng học xuống cấp và mua sắm các trang thiết bị.
Bên cạnh đó, nhiều trường cũng đã chủ động huy động các nguồn xã hội hóa giáo dục để làm sân bê tông.
Cải tạo hệ thống điện, quạt và một số công trình phụ trợ, tiếp tục hoàn thiện cơ sở vật chất phục vụ công tác dạy và học trong năm mới.
Phòng Giáo dục Đào tạo huyện đã chỉ đạo các trường rà soát lại cơ sở vật chất, trang thiết bị để chuẩn bị tốt cho năm học mới.
Đối với các trường nâng cấp và đang xây dựng thì lãnh đạo phòng cùng với lãnh đạo địa phương và nhà trường.
Là chỉ đạo và đốc thúc kịp thời những trường còn thiếu về trang thiết bị phục vụ dạy học.
Năm học 2016-2017, toàn huyện Triệu Phong có 711 lớp, nhóm lớp cả ba cấp học với hơn 17.000 học sinh.
Việc bảo đảm cơ sở vật chất và trang bị dạy học trước mùa tựu trường sẽ là động lực để toàn ngành phấn đấu.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ năm học mới cũng như nâng cao chất lượng giáo dục trên địa bàn.